Tại Hà Nội, Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị triển khai công tác tuyên truyền nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tham dự có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Năm 2018, trong công tác thông tin tuyên truyền, Quân ủy Trung ương đã chủ động tham mưu với Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Quân ủy Trung ương các chủ trương, giải pháp, lãnh đạo, chỉ đạo.
Nhằm giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với nhà nước và toàn xã hội, ban hành các văn bản chỉ đạo hướng dẫn thông tin, tuyên truyền trước các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Các vấn đề nhạy cảm, phức tạp được dư luận quan tâm, kịp thời định hướng tư tưởng trong cán bộ chiến sĩ để tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ.
Trong năm 2019, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu toàn quân tập trung thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, chủ động phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả trước sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, xử lý kịp thời, đúng định hướng các vấn đề, đề phòng các thế lực thù địch, phản động, góp phần giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng trong quân đội.